Xin kính chào và mời quý vị theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, xảy ra mâu thuẫn trong lúc đánh bài, sẵn có hơi men trong người.
Trần Văn Thương, trú tại xã Ea Yiêng, huyện Grong Park, tỉnh Đắk Lắk, đã ra tay sát hại người bạn của mình.
Theo kết quả điều tra, vụ việc xảy ra khi anh Hải đến nhà Thương chơi.
Tại đây, Thương gọi thêm hai người bạn đến để tổ chức ăn nhậu.
Đến chiều cùng ngày, cả nhóm rủ nhau đánh bài.
Trong quá trình đánh bài thì giữa Thương và Hải xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Sau đó Thương chạy xuống bếp lấy hai con dao lên đâm khiến anh Hải tử vong tại chỗ.
Gây án xong, Thương bỏ trốn nhưng sau đó đã ra đầu thú tại công an huyện và thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Nhận hối lộ xảy ra tại trung tâm đăng kiểm 2601G, 2603G tỉnh Sơn La.
Trước đó, căn cứ kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã tiến hành khám xét khẩn cấp hai trung tâm đăng kiểm trên.
Thu giữ nhiều tài liệu có liên quan.
Kết quả điều tra ban đầu, từ năm 2020 đến nay, một số cán bộ của hai trung tâm đăng kiểm đã nhận hối lộ của các chủ phương tiện.
Trong việc hoán cải xe ô tô, sau đó chuyển một phần tiền nhận hối lộ cho một số cá nhân tại Cục Đăng kiểm Đường bộ Việt Nam.
Hiện vụ án đang được tiếp tục củng cố chứng cứ và điều tra mở rộng.
Công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình vừa triệt phá đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản, khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với 19 đối tượng từ 20 đến 26 tuổi, trú tại các tỉnh Hà Tĩnh, Nghệ An, Thái Bình và thành phố Hà Nội.
Qua công tác nắm tình hình, Công an thành phố Thái Bình đã phát hiện đường dây lừa đảo hoạt động phạm tội có tổ chức sử dụng công nghệ cao.
Móc nối với người nước ngoài hoạt động ngoài lãnh thổ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người Việt Nam ở trong nước.
Các đối tượng giả danh cơ quan viễn thông ở Việt Nam liên lạc với bị hại, thông báo bị hại vi phạm pháp luật.
Và nối máy trực tiếp đến cơ quan chức năng để trình báo.
Sau đó các đối tượng giả danh cơ quan công an, viện kiểm sát hỗ trợ bị hại giải quyết vụ việc.
Yêu cầu bị hại chuyển tiền vào số tài khoản của các đối tượng để chiếm đoạt.
Từ tháng 11 năm 2022 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022, nhóm đối tượng đã lừa đảo số tiền trên 28 tỷ đồng.
Cháy nổ luôn là mối nguy hại tiềm ẩn, nhất là vào thời điểm cuối năm.
Ý thức được nguy cơ này, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy luôn chủ động tăng cường công tác kiểm tra.
Thực tập phương án chữa cháy với phương châm hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản.
Do cháy nổ xảy ra và nâng cao kiến thức của người dân trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Ghi nhận tại thành phố Đà Nẵng.
Một buổi kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy tại chợ Quán Hộ, phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Những ngày cuối năm, lượng hàng hóa về nhiều nhất là tại các gian hàng như vàng mã, quần áo, tiềm ẩn nguy cơ xảy ra cháy nổ rất cao.
Nhìn chung, rút kinh nghiệm từ vụ cháy xảy ra tại đây năm 2015, những tiểu thương đã thực hiện tốt việc sắp xếp hàng hóa, đảm bảo an toàn cháy nổ.
Ban quản lý chợ cũng đã tăng cường nhắc nhở chủ cơ sở tắt điện khi ra về và hướng dẫn cách sử dụng bình chữa cháy xách tay.
Bên cạnh một số tiểu thương chấp hành tốt thì cũng có một bộ phận người dân còn lơ là với công tác phòng cháy chữa cháy.
Tại một số gian hàng, các tiểu thương sắp xếp hàng hóa che kín lối đi, tủ để phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Cái nhận thức của một bộ phận người sử dụng điện nói chung cũng chưa phải cao.
Tất nhiên là trong quá trình sử dụng là chúng tôi có kiểm soát kiểm tra.
Riêng để khắc phục những cái hạn chế, cái tồn tại là vừa qua là chúng tôi cũng tích cực đề xuất với lãnh đạo ủy ban.
Và lãnh đạo ủy ban cũng đã cho thay mới hệ thống dây dẫn điện.
Với phương châm phòng ngừa cháy nổ ngay từ cơ sở, lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã tăng cường công tác kiểm tra chuyên đề.
Tại các cơ sở kinh doanh, khu dân cư có nguy cơ cháy nổ cao và kiên quyết tạm đình chỉ.
Mạnh tay xử lý các cơ sở vi phạm quy định an toàn cháy nổ.
Công tác tuyên truyền ngay từ cơ sở cũng được đẩy mạnh.
Qua đó, cập nhật cho người dân những kiến thức mới về tình hình cháy nổ trên địa bàn thành phố.
Phối hợp với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phường.
Thành lập các tổ kiểm tra, giám sát các hộ dân về sử dụng bình phòng cháy chữa cháy đã hết thời hạn.
Đã chỉ đạo công an phường tham mưu kiểm tra các cơ sở sản xuất kinh doanh, các hộ gia đình nằm trong phạm vi khả năng phường.
Điều kiện phường quản lý, tăng cường công tác kiểm tra và thực hiện công tác xử lý vi phạm.
Nếu có cái trường hợp vi phạm xảy ra trên địa bàn phường.
Có cơ sở cũng ý thức phòng cháy cháy.
Trong quá trình thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Nhưng mà trong thực hiện vấn đề nó còn những cái yếu tố là cũng như là phát sinh.
Nó ảnh hưởng đến công tác an toàn phòng cháy chữa cháy.
Thì chúng ta phải quyết tâm quyết liệt.
Để ngăn ngừa cái sự cố tai nạn.
Sự cố mà cháy nổ chết người ra.
Thì chúng tôi quyết liệt đình chỉ.
Cùng với sự chủ động phòng ngừa của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Mỗi người dân cũng cần nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Thực hiện tốt công tác phòng cháy chữa cháy.
Theo phương châm phòng hơn chống.
Để mọi người, mọi nhà cùng đón một năm mới an toàn.
Hàng loạt vụ án liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Vừa bị công an tỉnh Hưng Yên triệt phá.
Nhiều đối tượng có liên quan bị khởi tố và bắt tạm giam.
Ngày 3 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Công an xã Tống Trân, huyện Phù Cừ.
Bắt quả tang Đàm Quốc Hàm, trú tại thành phố Hưng Yên.
Cùng một số đối tượng khác đang có hành vi đánh bạc.
bằng hình thức số lô số đề, thu giữ hơn 54 triệu đồng.
Qua đấu tranh khai thác, Hàm khai nhận từ tháng 1 năm 2022 đến ngày 3 tháng 1 năm 2023.
Đã thực hiện hành vi cho vay lãi nặng bằng hình thức cầm cố tài sản.
Với mức lãi suất từ 109,5% đến 182,5% một năm.
Qua điều tra xác định, Hàm đã cho 10 khách vay với tổng số tiền hơn 300 triệu đồng.
Thu lời bất chính trên 136 triệu đồng.
Trước đó vào ngày 19 tháng 12 năm 2022, qua tin báo tố giác tội phạm của nhân dân.
Phòng cảnh sát hình sự đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Nguyễn Quang Tiến.
Qua điều tra, từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 đến ngày 19 tháng 12 năm 2022.
Tiến đã cho nhiều lượt khách vay tiền với mức lãi suất giao động từ 3.000 đồng đến 5.000 đồng.
1 triệu đồng một ngày, thu lời bất chính khoảng 200 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đề nghị các cá nhân là người bị hại.
Trong vụ án đầu tư tiền ảo đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội.
Để tố giác, cung cấp các thông tin tài liệu liên quan.
Cụ thể như sau.
Từ năm 2019 đến năm 2020, Phan Ngọc Vũ sinh năm 1979.
Trú tại 43 Nguyễn Công Trứ, phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Và Phan Ngọc Thạch sinh năm 1991, trú tại Buôn Du, xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tỉnh Đắk Lắk đã thuê một số đối tượng lập trình một số website.
Sau đó Thạch và Vũ tổ chức các buổi hội thảo đưa ra các thông tin sai sự thật.
Giới thiệu là đại diện của công ty CSE Singapore.
Là đơn vị phát hành các loại tiền ảo CSE, CS9.
Và rụ rỗ người bị hại tham gia đầu tư tiền để mua cse cs chín.
Nhận hưởng lãi suất.
Khi tham gia đầu tư sẽ được cấp thiết bị có tính năng đào tiền ảo CSE, CS9.
Quá trình điều tra xác định, các đối tượng sử dụng tài khoản mang tên Phan Ngọc Thạch.
Mở tại ngân hàng Techcombank.
Để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản của các bị hại.
Để phục vụ công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Đề nghị các cá nhân là người bị hại trong vụ án trên.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Đội phòng ngừa đấu tranh hướng dẫn điều tra tội phạm sử dụng công nghệ cao và có yếu tố nước ngoài.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội.
Địa chỉ liên hệ số 90 phố Nguyễn Du, phường Nguyễn Du, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Hoặc liên hệ trực tiếp đồng chí điều tra viên Cao Tuấn Nghĩa.
Số điện thoại 0943 908 989 để tố giác, cung cấp các thông tin, tài liệu liên quan đến vụ án.
Một đối tượng trốn truy nã từ năm 2012 vừa bị công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc bắt giữ.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Văn Đồng, sinh năm 1990, trú tại xã Vĩnh Thịnh, huyện Vĩnh Tường.
trước đó vào năm hai nghìn mười
Nguyễn Văn Đồng phạm tội cố ý gây thương tích, bị Tòa án Nhân dân huyện Vĩnh Tường tuyên phạt 1 năm 6 tháng tù giam.
Trong thời gian chờ thi hành án, Đồng đã trốn sang nước ngoài.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường ra quyết định truy nã vào ngày 26 tháng 10 năm 2000.
Cuối năm 2021, Đồng về Việt Nam và tiếp tục lẩn trốn ở nhiều tỉnh thành phố phía Nam.
Trong hơn 10 năm qua, lực lượng công an huyện Vĩnh Tường vẫn kiên trì triển khai các biện pháp nghiệp vụ lần theo dấu vết của đối tượng.
Đến ngày 8 tháng 1 năm 2023 đã bắt giữ được Nguyễn Văn Đồng khi đối tượng đang lẩn trốn tại địa bàn xã Ninh Sơn, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy.

Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma.
Túy công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lương Khắc Mạnh, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại 113 Lán Bè, phường Lam Sơn, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phùng Nghĩa Binh, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Nhông Nương Tụ, xã Phú Sơn, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Về tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m75 và có nốt ruồi cách 0,5 cm sau mép phải.
Và đối tượng Phạm Thế Văn, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Trinh Nữ 1, xã Yên Hòa, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình, bị công an huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã về tội làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu, tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
đối tượng này cao một m bảy mươi năm và có nốt ruồi cách năm cm sau mép phải
Và có nốt ruồi cách 3 cm dưới sau mép phải.
Dù với bất cứ tội danh nào thì tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 0692345860 và 069232.

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của cơ quan công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.